Thiếu hormone tăng trưởng chiều cao sẽ gây ra rối loạn tăng trưởng chiều cao ở trẻ.
Đây là căn bệnh khó nhận biết và hiện nay cũng chưa được nhiều bậc phụ huynh quan tâm.
Chuyên gia cho biết, tại Bệnh viện Nhi Trung ương, mỗi ngày tiếp nhận từ 30 đến 50 trường hợp bệnh nhi.
Được gia đình đưa đến khám chậm tăng trưởng chiều cao.
Những trường hợp tới khám tại bệnh viện khi có nghi ngờ trẻ mắc chậm tăng trưởng chiều cao do thiếu hóc môn GH.
Bác sĩ sẽ hướng dẫn để thực hiện các xét nghiệm chuyên sâu tiếp theo cũng như tư vấn hướng điều trị thích hợp cho trẻ.
Tuy nhiên, trẻ cần được điều trị sớm trước khi dậy thì, vì sau dậy thì, việc bổ sung hormone này sẽ không còn hiệu quả nữa.
Các bác sĩ mong muốn có thể cung cấp thông tin đầy đủ và chính xác nhất về bệnh lý này đến các bậc phụ huynh.
Hướng dẫn hướng điều trị đúng đắn và kịp thời nhất cho trẻ.